Trên xe máy tẩu thoát. Bằng các biện pháp nghiệp vụ, lực lượng công an đã nhanh chóng vào cuộc, lần lượt bắt giữ các đối tượng trên. Được biết phiên tòa sẽ kết thúc vào ngày 27.